Mỹ vào ngày hôm qua đã kêu gọi các bên ở Peru kiềm chế trong bối cảnh đụng độ giữa những người ủng hộ.
Cựu Tổng thống Pedro Castillo và lực lượng an ninh trong các cuộc biểu tình thời gian qua đã khiến ít nhất 40 người thiệt mạng.
Bộ Ngoại giao Mỹ nhấn mạnh, Washington công nhận quyền biểu tình ôn hòa và bày tỏ bất bình thông qua các kênh phù hợp.
Đồng thời kêu gọi các bên cùng nhau đối thoại trên tinh thần kiềm chế và phi bạo lực.
Mỹ yêu cầu chính quyền Peru hạn chế sử dụng vũ lực trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Peru đang trải qua cuộc khủng hoảng chính trị xã hội nghiêm trọng sau khi Tổng thống tiền nhiệm Pedro Castillo.
Bất ngờ tuyên bố giải tán quốc hội, thành lập chính phủ khẩn cấp và kêu gọi tổ chức cuộc bầu cử lập pháp mới.
Động thái này đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Tòa án Hiến pháp, Tòa án tối cao và các nghị sĩ Peru, coi đây là hành động đảo chính.
Sau khi ông Castillo bị cảnh sát bắt giữ.